Trong chuyến thăm Nhật Bản, sáng nay theo giờ địa phương tại thủ đô Tokyo, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp gỡ.
Tọa đàm với nhóm các nhà lãnh đạo của một số tập đoàn doanh nghiệp lớn hàng đầu Nhật Bản.
Thông tin về môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi của Việt Nam, Thủ tướng nhấn mạnh đến Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu EU.
Vừa được ký kết vào ngày 30 tháng 6 và Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP mà cả Việt Nam và Nhật Bản đều tham gia.
Thủ tướng nêu rõ, Việt Nam khuyến khích các dự án đầu tư chất lượng cao từ Nhật Bản và sẽ tổ chức các buổi đối thoại thường xuyên với nhà lãnh đạo Nhật Bản.
Để tháo gỡ các khó khăn, tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho các nhà đầu tư Nhật Bản đến đầu tư sản xuất kinh doanh thành công tại Việt Nam.
Các nhà đầu tư Nhật Bản bày tỏ quan tâm đến các lĩnh vực phát triển công nghiệp phụ trợ ở Việt Nam trong ngành công nghiệp ô tô.
Mong muốn phối hợp với doanh nghiệp Việt Nam để sản xuất trong nước, nâng cao tỷ lệ nội địa hóa.
Những hình ảnh về buổi tọa đàm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với lãnh đạo một số nhà đầu tư hàng đầu của Nhật Bản sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin thời sự tiếp theo.